Sau lễ khai mạc, phim Mỹ Nhân của Việt Nam được chọn là bộ phim mở màn cho tuần phim.
Các phim được trình chiếu trong tuần phim APEC Việt Nam hai nghìn.
Được chọn lọc từ các nền điện ảnh của các thành viên APEC.
Thể hiện bản sắc văn hóa đặc trưng và nét đẹp thiên nhiên con người.
Với khẩu hiệu tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Tuần phim APEC Việt Nam 2017 được tổ chức theo tiêu chí.
Kết nối văn hóa giữa các nền kinh tế thành viên APEC.
Xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Vừa qua tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ban Tuyên giáo Trung ương đã phối hợp tổ chức Festival nhiếp ảnh trẻ năm 2015.
Với chủ đề Tư duy trẻ, góc nhìn trẻ.
Sau 3 tháng phát động, festival đã nhận được hơn 3.000 tác phẩm.
Của các tác giả trong cả nước tham gia dự thi.
Hội đồng nghệ thuật.
Đã chọn lựa 180 bức ảnh trưng bày triển lãm.
Trong đó bao gồm 26 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải thưởng.
Bằng những góc máy trẻ trung mới lạ và sáng tạo.
Các tác phẩm được lựa chọn lần này đã thể hiện sự ấn tượng.
Sinh động, làm mới các vấn đề của cuộc sống đương đại.
Vẻ đẹp con người, văn hóa, phong cảnh đất nước Việt Nam.
Festival nhiếp ảnh trẻ cũng là dịp để giới trẻ yêu thích nhiếp ảnh trong cả nước.
Cùng trao đổi, gặp gỡ, giới thiệu những thành quả sáng tạo của mình.
Đây còn là cầu nối để động viên, khuyến khích niềm đam mê sáng tạo.
Cũng như phát triển, bổ sung đội ngũ kế cận cho lực lượng nhiếp ảnh Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây đêm nhạc đặc biệt mang tên Son.
Với sự tham gia của các nam nghệ sĩ nổi tiếng trong làng nhạc Việt.
Như Bằng Kiều, Quang Dũng, Tùng Dương, Noo Phước Thịnh, Hoàng Rốp.
Đã được tổ chức tại Hà Nội.
Là đêm nhạc đặc biệt chỉ dành cho khán giả nữ.
Son là sự kiện nghệ thuật tôn vinh người phụ nữ.
Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Đêm nhạc được đặt tên Son vừa hàm ý chỉ sự tươi trẻ.
Đồng thời ca ngợi phẩm chất son sắt của phái đẹp.
Hình ảnh người phụ nữ với vai trò là người mẹ, là vợ hay là người đồng hành.
Tri kỷ được nghệ thuật và sân khấu hóa xuyên suốt chương trình.
Với những cung bậc cảm xúc qua góc nhìn của bốn nam danh ca.
Với những dòng nhạc khác nhau đã tạo nên một buổi biểu diễn đa sắc màu.
Đầu tiên là cái cơ hội để xuất hiện cùng với những người đàn anh gạo cội của mình.
Ở trong nghề thì đây cũng là một trong những cái sự hào hứng rất là nhiều của Nu.
Không gian ngày hôm nay thì lại rất là trịnh trọng, vì vậy cho nên là.
Những cái ca khúc và những cái cảm xúc nó được thăng hoa hơn rất là nhiều.
Mình sẽ đem đến những bài hát sôi động, mình sẽ đem đến những bài hát thật là tươi mới.
Như đúng cái ý nghĩa mà mùa hè đem lại.
Mình cảm thấy thật sự rất là ý nghĩa và rất là thăng hoa trong chương trình ngày hôm nay.
Mở đầu chương trình, ca sĩ Hồng Nhung bất ngờ xuất hiện trong giai điệu Hừng Đông.
Của Hoàng Rốp khiến khán giả ngạc nhiên thích thú.
Trong đêm nhạc, chị đảm nhiệm vai trò là khách mời với một số màn kết hợp ăn ý với các nam ca sĩ.
Không gian bốn mùa được bốn nam ca sĩ mang lên sân khấu một cách rất ngọt ngào.
Khởi đầu với tình yêu sôi nổi của mùa hè qua tiếng đàn violon của Hoàng Rốp.
Giọng ca Noo Phước Thịnh đem đến những dư vị tình yêu đầu đời trong khung cảnh mùa hè.
Với các ca khúc Mãi mãi bên nhau, Như phút ban đầu, Bởi tôi yêu em.
Trong khi Quang Dũng trầm lắng, lãng mạn với những bản tình ca về mùa thu như Thu Quyến Rũ, Mùa thu cho em.
Còn Tùng Dương thì công phu, điêu luyện trong bức tranh mùa đông với hình ảnh trung tâm là người mẹ.
Với Bằng Kiều, anh cũng đã vẽ nên bức tranh tình nhân nồng nàn qua mùa xuân, làm khán giả thăng hoa, say đắm trong tình yêu.
Trong chương trình, khán giả cũng được thưởng thức những màn kết hợp mới lạ như Hoàng Rốp.
Noo Phước Thịnh với Mãi mãi bên nhau, Quang Dũng, Noo Phước Thịnh qua ca khúc Tuyết rơi mùa hè.
Bởi vì là mình được giao trách nhiệm là hát về tôn vinh gọi là phụ nữ mà ở về phía người tình.
Cho nên là những bài mà kiểu hát thì tình ca và ca ngợi người yêu.
Chưa bao giờ mà tôi hát ở một chương trình mà khán giả ở dưới toàn là.

Tôi chỉ mong rằng tất cả những người phụ nữ của chúng ta luôn luôn trẻ trung, xinh đẹp, tự tin và được những người bên cạnh của mình yêu thương.
Bên cạnh âm nhạc, phần hình ảnh cũng được đầu tư công phu, góp phần mang đến một đêm nhạc mãn nhãn với hiệu ứng ánh sáng và trình chiếu hiện đại.
Trần Quang Du, Trần Quang Trân, ông tham gia thành lập Trường Quốc gia Mỹ nghệ, tiền thân của Trường Đại học Mỹ thuật Công nghiệp hiện nay.
Tranh và các tác phẩm sơn mài của ông đa dạng, được trình bày dưới nhiều hình thức: tủ, bình phong, tranh treo tường, đồ thờ, đồ mỹ nghệ và được bày bán ra nước ngoài những năm 40, 60 của thế kỷ trước.
Các tác phẩm chính của ông phải kể đến Gió mùa hạ, Gia đình nhà hươu trong rừng.
Tôi nghĩ rằng là cái cuốn sách ra đời nó như tôi đã nói.
Nó ghi một cái dấu ấn và chắc chắn sẽ ảnh hưởng đến không phải là vẽ thế nào đâu, mà sống thế nào, sáng tác thế nào và để lại hậu thế cái gì.
Thì cái đó mới là cái quan trọng cho những người cầm cuốn sách này.
Nó tạo một cái nhân cách, một cái dấu ấn, những cái tác phẩm để tạo nên được về một thế hệ và về một con người.
Cuốn sách ra đời trong một hoàn cảnh rất thích hợp là hiện nay là Phạm Hậu đang được đánh giá rất cao và các tác phẩm là được biết đến trên thị trường thế giới.
Nên là cuốn sách này ra đời rất là thích hợp để cho những người sưu tập cũng như các họa sĩ có cái nhìn toàn diện hơn về cuộc sống, cuộc đời và làm việc và giảng dạy của ông.
Nhìn thấy tấm gương đó thì tất cả không chỉ riêng các họa sĩ sơn mài mà các họa sĩ sơn dầu trên khắp cả nước đều cố gắng có những cái hoạt động hoặc là sáng tác nhiều hơn.
Dựa trên những kinh nghiệm mà các họa sĩ như họa Phạm Hậu để lại.
Không chỉ tạo ra những tác phẩm lớn, đưa danh tiếng nghệ thuật sơn mài Việt Nam vượt ra ngoài biên giới, họa sĩ Phạm Hậu còn biên soạn những tài liệu mang tính cẩm nang cho chuyên ngành sơn mài.
Nhiều nghiên cứu của ông trong lĩnh vực này cho đến hôm nay vẫn còn nguyên giá trị, được coi là cẩm nang trong đào tạo nghề sơn mài ở Việt Nam.
Ngày nay, nghệ thuật sơn mài Việt Nam có vị trí xứng đáng trên trường quốc tế.
Và chất liệu sơn mài đã trở thành một bộ phận không thể thiếu trong mỹ thuật ứng dụng.
Thì một trong những người mở đường và đặt nền móng đầu tiên cho những thành tựu ấy không ai khác là họa sĩ Phạm Hậu.
Các bạn, họa sĩ Phạm Hậu là một trong những họa sĩ đã đặt nền móng cho nền nghệ thuật sơn mài Việt Nam. Vậy việc ra mắt cuốn sách Sơn mài Phạm Hậu có ý nghĩa như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi trò chuyện với nhà nghiên cứu mỹ thuật Vũ Huy Thông về vấn đề này. Thưa nhà nghiên cứu mỹ thuật Vũ Huy Thông, cuốn sách Sơn mài Phạm Hậu vừa được ra mắt có những điểm gì khác so với
Theo tôi thì là cái nghiên cứu về nghệ thuật tranh sơn mài Việt Nam nói chung, nghiên cứu về mỹ thuật Việt Nam hiện đại nói riêng.
Những cái cuốn sách nghiên cứu từ xưa đến nay nó có một cái đặc điểm chung là thường họ nghiên cứu trên cái bình diện khái quát, dựa trên những cái mốc lịch sử.
Rất ít những cái tài liệu nghiên cứu, rất ít những cuốn sách mà họ nghiên cứu tập trung vào tác giả, tác phẩm.
Nghiên cứu theo phương pháp nghiên cứu về tiểu sử của tác giả.
Chính vì vậy cho nên là cuốn sách Sơn Mài Phạm Hậu là một cái tài liệu theo tôi thấy là rất có giá trị về mặt phương pháp nghiên cứu.
Đó là cái điểm mà tôi cho rằng là đóng góp quan trọng.
Vâng, việc ra mắt cuốn sách này nó sẽ có ý nghĩa như thế nào đối với công chúng yêu hội họa cũng như với những người họa sĩ đang theo đuổi sự nghiệp tranh sơn mài, thưa anh?
Tôi cho rằng là cái tác động lớn nhất nó sẽ tạo cho những cái lớp sinh viên, những người họa sĩ trẻ đang theo đuổi.
Con đường nghệ thuật tranh sơn mài, họ có thêm cái nguồn cảm hứng, có thêm cái động lực để sáng tác, để đưa ra những cái sản phẩm có tính ứng dụng nhưng mà nó đạt những cái giá trị thẩm mỹ rất là cao.
Thì chúng ta thấy rằng là đấy cũng là một cách để quảng bá cái nghệ thuật sơn mài của Việt Nam ra với bạn bè quốc tế.
Đồng thời nó cũng chính là cái cách để cho cái nghệ thuật sơn mài nó tiếp tục nó được phát triển, nó đi sâu vào đời sống. Vâng, xin trân trọng cảm ơn nhà nghiên cứu Vũ Huy Thông về những chia sẻ vừa rồi. Chương trình Đời sống.
vâng xin trân trọng cảm ơn nhà nghiên cứu vũ huy thông với anh chia sẻ vừa rồi